các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Liên quan đến các ca mắc mới và tình hình dịch bệnh tại các địa phương. Trưa ngày 22 tháng 9, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 5 ca mắc mới, trong đó có 1 ca cộng đồng.
Số mắc được ghi nhận trên địa bàn thành phố từ 6 h đến 12 h ngày 22 tháng 9 là 5 ca.
Trong đó 4 ca tại khu cách ly, 1 ca tại cộng đồng.
Phân bố về số mắc mới bao gồm Hà Đông 2 ca, Long Biên 2 ca, Phú Xuyên 1 ca.
Phân bố theo chùm ca bệnh gồm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt là 3 ca.
Sàng lọc ho sốt 1 ca, chùm liên quan đến tp hcm 1 ca.
Một ca bệnh cộng đồng thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng là DVH, nam, sinh năm 1992.
Địa chỉ tại số 194 tổ 4 Kiến Hưng, Hà Đông.
Bệnh nhân đã được lấy mẫu xét nghiệm vào ngày 12 tháng 9 với kết quả âm tính.
Ngày 20 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng ho, đau rát họng, sốt nhẹ được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Về chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt, 3 ca bệnh bao gồm: 1. NHT, nam, sinh năm 2001.
Ở số 194 tổ 4.
Kiến Hưng, Hà Đông. Bệnh nhân là F1 của DVH đã được cách ly tại nhà.
Từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 9, bệnh nhân sống tại tổ 17 Mai Dịch, Cầu Giấy.
Từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 9 về sống cùng nhà với gia đình bệnh nhân DVH.
Ngày 21 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm cùng với gia đình bệnh nhân DVH, kết quả dương tính.
Thứ hai, VPT, nam, sinh năm 1967, ở tổ 5, Thạch Bàn, Long Biên.
Bệnh nhân làm cùng phân xưởng với bệnh nhân NVK.
Ngày 21 tháng 9 được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Thứ ba, NNT, nữ, sinh năm 2019, ở số 2 trên 167 Gia Quất, Thượng Thanh, Long Biên.
Bệnh nhân là F1, chị của NTD.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm ngày 19 tháng 9 với kết quả âm tính và chuyển vào khu cách ly tập trung.
Ngày 21 tháng 9, bệnh nhân có triệu chứng sốt, được lấy mẫu xét nghiệm, kết quả dương tính.
Một ca thuộc chùm liên quan đến tp hcm là.
NVB, nam, sinh năm 1968, ở thôn Liễu, Văn Hoàng, Phú Xuyên.
Bệnh nhân là người từ thành phố Hồ Chí Minh về Hà Nội vào ngày bốn tháng 9.
Sau đó được chuyển ngay đến khu cách ly tập trung.
Tại khu cách ly tập trung, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm định kỳ đều âm tính.
Ngày 21 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu tiếp để xét nghiệm, kết quả dương tính.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 3.950 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.599 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.351 ca.
Dù Hà Nội vẫn chưa cho phép các hoạt động thể dục thể thao ngoài trời được hoạt động.
Song tại một số khu vực trên địa bàn thành phố, rất đông người dân vẫn đạp xe tập thể dục.
Ghi nhận của phóng viên sáng ngày 22 tháng 9.
Tại một số địa điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội, người dân vẫn tụ tập tập thể dục thể thao.
6 giờ sáng tại Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, tấp nập người qua lại.
Người dân tập trung đông để vui chơi, tập thể dục ven hồ.
Nhiều người dân đạp xe dưới lòng đường các tuyến phố Đinh Tiên Hoàng, Lê Thái Tổ, Hàng Khay.
Trước tình hình phức tạp của dịch COVID-19.
Thế nhưng việc đảm bảo khoảng cách an toàn của một số người dân không được thực hiện nghiêm.
Nhiều người dân khá chủ quan khi tham gia tập thể dục không đeo khẩu trang.
Hay hạ thấp đeo khẩu trang không đúng cách.
Sau khi mà thành phố Hà Nội quyết định nới lỏng một số hoạt động trên địa bàn thành phố.
Thì một số ngư dân là vẫn có nhận thức là nới lỏng hoàn toàn, bỏ giãn cách hoàn toàn.
Cho nên là rất nhiều người dân như sáng nay là vẫn còn nhiều người dân đang tập thể dục.
hoặc là tụ tập đông người ở khu vực ven.
Hồ Tây. Thì trên tinh thần là tuyên truyền thì lực lượng công an phường vẫn nhắc nhở.
Đầu tiên là nhắc nhở cho người dân biết rằng là thành phố vẫn đang áp dụng chỉ thị số 22.
Và chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng lập rào chắn tại công viên, nơi công cộng để tránh tập trung đông người.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn vô tư giữ thói quen tập thể dục nơi công cộng.
Đặc biệt, nhiều người còn có tâm lý cho rằng.
Mình đã tiêm 2 mũi vaccine nên hạn chế tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm. Bác nghiên cứu lại văn bản đấy nhá. Cắt tóc hay cắt mở? Các bác cũng nghiên cứu lại văn bản giúp cho cháu. Vâng. Nhưng tôi thấy còn là bọn cháu đi làm nhiệm vụ, anh em bọn cháu nhắc bác tôn trọng bọn cháu nhá bác nhá. Không ạ. Thực ra nó theo cái chỉ thị 16 ấy là hiện nay là chưa được đi thể dục. Đấy, nhưng mà.